xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Không cách ly theo quy định, dẫn đến việc lây lan dịch bệnh. Một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trốn nhiều chốt kiểm soát dịch bệnh từ thành phố Hồ Chí Minh để vào Bình Phước với mục đích là vượt biên sang Campuchia đã bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phát hiện xử lý.
Khoảng 16 giờ chiều ngày 11 tháng 9, Phạm Văn Tuấn, 28 tuổi, trú Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, ngồi xe ô tô 7 chỗ chưa rõ tài xế từ thành phố Hồ Chí Minh lên Bình Phước.
Tuy nhiên khi đến chốt kiểm soát Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, do giấy test không đúng quy định, lý do không chính đáng nên bị yêu cầu quay đầu trở về.
Quay đầu khoảng 1 km, Tuấn bị tài xế yêu cầu xuống xe. Tuấn sau đó đi lang thang đến chốt đường DT 741 thuộc xã Tân Lập, huyện Đồng Phú để vào Bình Phước, nhưng tiếp tục bị yêu cầu quay đầu.
Quyết tâm vượt chốt, tối cùng ngày Tuấn tiếp tục lẻn trong các đường mòn trong lô cao su để trốn chốt kiểm soát.
Sau gần một tiếng mò mẫm, đối tượng này đã vào đến địa bàn Bình Phước. Sau đó đối tượng này vẫy được một chiếc container để xin đi nhờ lên ngã tư Đồng Xoài.
Đến trưa ngày 13 tháng 9, Tuấn đi vào nhà văn hóa khu phố Phú Thanh để test COVID-19 với mục đích tiếp tục sang Campuchia.
Tìm việc làm thì bị phát hiện là dương tính với virus SARS-CoV-2. Hiện Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài đã chỉ đạo các lực lượng chức năng đưa đối tượng Tuấn đi chữa bệnh, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Chạy xe không có giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật, còn chở thuê hai người từ vùng dịch tp hcm về quê ở Kiên Giang.
Một tài xế ngụ huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng đã bị xử phạt hành chính 9 triệu đồng.
Chiều ngày 13 tháng 9, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 7 trên tuyến cao tốc Lộ Tẻ, Rạch Sỏi thuộc xã Dục Tượng, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Thì phát hiện xe ô tô biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra. Lúc này tài xế không xuất trình được giấy đi đường.
Qua làm việc, tài xế tên Trương Ngọc Phương, chú tỉnh Sóc Trăng, thừa nhận chở thuê hai vợ chồng chị Lê Bảo Trân và anh Ngô Quỳnh Nhật.
Từ huyện Bình Chánh, tp hcm về huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang tránh dịch với giá 6 triệu đồng.
Trước đó, Phương đã chở chót lọt một vụ đưa người từ vùng dịch về Kiên Giang với giá 3 triệu đồng.
Và chiều ngày hôm qua, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã họp đánh giá về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Sau khi nghe Ban Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố báo cáo về kết quả thực hiện công tác phòng chống dịch, đặc biệt là chiến dịch xét nghiệm và tiêm chủng thần tốc trong những ngày vừa qua.
Thường trực Thành ủy đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của các cấp, các ngành, đặc biệt là lực lượng tuyến đầu, trong đó có gần 8.000 cán bộ y tế của 12 tỉnh thành phố về hỗ trợ cho thành phố Hà Nội.
Trên cơ sở kết quả đã đạt được, Thường trực Thành ủy giao Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố xem xét đánh giá tổng thể, quyết định phương án nới lỏng một số hoạt động dịch vụ trong các khu vực trên cơ sở là đảm bảo chặt chẽ phương án phòng chống dịch sau ngày 15 tháng 9 và 21 tháng
Cũng trong chiều ngày 13 tháng 9, tại cuộc họp trực tuyến của Sở Chỉ huy Công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Hà Minh Hải đã yêu cầu các địa phương chủ động chuẩn bị kế hoạch chi tiết cho giai đoạn sau ngày 15 tháng 9 và ngày 21.
Thành phố Quảng Ngãi sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 của chính phủ trong 14 ngày kể từ 6 giờ ngày hôm nay 14 tháng 9.
Trong thời gian này, từ 20 h ngày hôm trước đến 4 h ngày hôm sau, người dân không ra khỏi nhà, trừ các trường hợp khẩn cấp.
Người dân chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật sự cần thiết.
Tất cả các trường hợp được ra khỏi nhà, di chuyển trên đường, người dân phải đảm bảo các giấy tờ chứng minh đủ điều kiện lưu thông kèm theo giấy tờ tùy thân, thực hiện nghiêm quy tắc 5K, di chuyển theo nguyên tắc một cung đường, hai điểm đi đến và ngược lại.
Bên cạnh đó, không tập trung trên 5 người ngoài phạm vi công sở, cơ sở giáo dục, cơ sở y tế.
Các cuộc hội họp của các cơ quan đơn vị không quá 15 người trong một phòng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống vẫn được hoạt động nhưng không bán tại chỗ, chỉ bán hàng trực tuyến, giao hàng tận nơi.
Riêng đối với địa bàn xã Nghĩa An thuộc thành phố Quảng Ngãi, xã Trà Phong thuộc huyện Trà Bồng và các khu vực do Chủ tịch UBND các huyện, thị xã, thành phố quyết định.
Khi có ca F phải thực hiện giãn cách xã hội tuyệt đối, đó là tuyệt đối không ra khỏi nhà, ai ở đâu thì ở đó, thực hiện nhà cách ly với nhà.
Thời gian qua, Cục Điện ảnh đã tổ chức các hội thảo để lấy ý kiến góp ý và dự thảo luật điện ảnh sửa đổi, sớm trình Quốc hội thông qua, dự kiến vào tháng 10 năm 2021.
Trong đó đã có rất nhiều ý kiến nhấn mạnh vấn đề kiểm soát phim chiếu ở trên mạng.
Ở Việt Nam hiện có một tồn tại, một thực tế là chưa có quy định cụ thể về quản lý phim chiếu trên không gian mạng.
Trong khi đó, công nghệ đang thay đổi hàng ngày, hàng giờ, đòi hỏi cách quản lý, cách thức quản lý kiểm duyệt phim nói chung, phim chiếu trên mạng nói riêng.
Phải thay đổi cho phù hợp. Nhiều chuyên gia đã đưa ra các phương án và ý kiến xung quanh vấn đề này.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 với những diễn biến phức tạp, công chúng khó có thể đến rạp thưởng thức phim theo cách truyền thống mà phải nhờ các nền tảng trực tuyến.
Nên phim chiếu trên mạng đã trở thành lựa chọn của rất nhiều người.
Nguyễn Hoàng Bảo Ngọc là một trong số rất nhiều bạn trẻ tìm chọn cho mình ứng dụng để xem phim chiếu trên mạng như Netflix, Viki, Galaxy Play.
Bởi chính những tiện ích và hấp dẫn mà những ứng dụng này đem lại.
So với những chương trình phim ở trên truyền hình thì tôi vẫn lựa chọn những ứng dụng phim ở trên website.
Vì có trên đấy tôi cũng được chủ động hơn về thời gian xem phim, tôi được lựa chọn những bộ phim yêu thích.
Về hình ảnh, âm thanh cũng sống động hơn nên là tôi thường lựa chọn mua những cái gói phim ở trên.

Theo số liệu từ Bộ Thông tin và Truyền thông, tính đến tháng 11 năm 2020.
Việt Nam có khoảng 35 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ xem trực tuyến.
Với khoảng 14 triệu thuê bao và có tổng doanh thu lên tới 9.000 tỷ đồng.
Điều đáng nói là trong khi phim chiếu rạp chịu sự kiểm duyệt chặt chẽ của Cục Điện ảnh.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. Phim truyền hình chịu sự kiểm duyệt của các đài truyền hình.
Thì phim chiếu trên mạng hiện nay gần như không chịu sự kiểm soát nào.
Vấn đề đặt ra lúc này.
Là phải nhanh chóng hoàn thiện các quy định mang tính pháp lý.
Tạo ra cơ chế phân loại và kiểm duyệt chặt chẽ cho các phim sản xuất chiếu online.
Các quy định này cũng cần phải chi tiết, chặt chẽ.
Không tạo ra các kẽ hở để doanh nghiệp lạm dụng quảng cáo, trốn thuế.
Hay đưa ra những nội dung phản cảm vào phim.
Người khán giả đến thì trong cái bối cảnh mà người ta có rất nhiều lựa chọn.
Với internet, với sự phong phú của thông tin.
Với rất nhiều kênh tiếp cận thông tin giải trí khác nhau.
Thì rõ ràng là phim Việt mà kéo được khán giả đến theo chúng tôi là yêu cầu rất là quan trọng.
Cho nên là cái tinh thần của luật điện ảnh lần này theo chúng tôi là phải đặt khán giả làm trung tâm của chính sách.
Cho nên là làm sao mà phải thúc đẩy cái sự tự do.
Thúc đẩy cái sự dễ dàng, thuận lợi của quá trình sản xuất phim.
Đến kiểm duyệt phim, đến phân phối phim.
Về điều khoản của dự thảo quy định về việc phổ biến phim trên không gian mạng.
Hiện đang có hai phương án được đề xuất.
Là tiền kiểm và hậu kiểm.
Tiền kiểm là phim chiếu trên mạng sẽ được kiểm duyệt, cấp phép khi lưu hành.
Giống như phim chiếu rạp.
Song có điều bất cập là số lượng phim chiếu trên mạng rất nhiều.
Cơ quan chức năng khó có khả năng lập các hội đồng kiểm duyệt tương ứng.
Phương án hậu kiểm nghiêng về tăng cường trách nhiệm tự kiểm soát nội dung.
Theo luật của nhà sản xuất, đơn vị phát hành phổ biến phim trên mạng.
Phương án hậu kiểm thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ khả thi hơn.
Và nếu chúng ta thông qua được cái phương án ấy thì tức là luật của chúng ta cấp tiến.
Và nó có ý nghĩa tích cực, nó cũng có ý nghĩa rằng chúng ta hội nhập sâu đối với thế giới.
Cái điều đấy thì chúng ta có mất chủ quyền không? Về văn hóa không? Tôi nghĩ là không.
Bởi vì cơ quan chức năng của chúng ta phải đổi mới trong cái cách mà thanh tra.
Bởi vì chúng ta sẽ kết hợp với công nghệ, có những cái đội ngũ chuyên nghiệp.
Để có thể thanh tra, có thể kiểm soát.
Phim trên không gian mạng để người ta không vi phạm cái luật của Việt Nam.
Dù theo phương án nào đi nữa cũng cần phải khẳng định rằng.
Việc đề xuất điều chỉnh các điều khoản chặt chẽ trong luật điện ảnh và quy định pháp luật liên quan.
Nhằm quản lý phim chiếu trên mạng là cần thiết, phù hợp với yêu cầu của thực tiễn hiện nay.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Bộ Giao thông Vận tải vừa đề xuất phân cấp quản lý các cảng hàng không thành 3 nhóm theo mức độ quan trọng của từng sân bay.
Trong đó nhóm 3 được dự kiến giao với các địa phương quản lý.
Nhóm 3 gồm các cảng hàng không như Điện Biên, Cát Bi, Vinh, Pleiku, Buôn Ma Thuột, Cần Thơ.
Việc chuyển giao sẽ thông qua chuyển quyền sử dụng đất đai, quyền sở hữu các công trình tại các cảng hàng không.
Nhằm phát huy tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Điều này được kỳ vọng sẽ tạo sự chủ động trong việc xã hội hóa đầu tư.
Qua đó giảm áp lực về nguồn vốn đầu tư của nhà nước đối với đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng hàng không.
Theo các chuyên gia, cùng với việc huy động rộng rãi nguồn vốn đầu tư xã hội hóa.
Thì cần công khai minh bạch, đảm bảo lợi ích của nhà nước, nhà đầu tư và người dân.
Để đảm bảo không bị đứt.
Gãy sản xuất trong bối cảnh dịch Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, tại Hà Nội đã có nhiều doanh nghiệp đăng ký tham gia mô hình vùng xanh doanh nghiệp.
Thông tin được đăng tải trên báo Đầu tư.
Trên cơ sở tổ an toàn covid tại doanh nghiệp.
Từ khi áp dụng chỉ thị 16, Liên đoàn Lao động quận Hoàng Mai, Hà Nội đã hướng dẫn công đoàn.
Cơ sở tham mưu chủ doanh nghiệp thực hiện mô hình vùng xanh doanh nghiệp.
Điều ý nghĩa nhất của mô hình này là doanh nghiệp cam kết test covid mười chín.
Cho lao động hàng tuần.
Ngoài ra, các doanh nghiệp đều phải có kế hoạch chia ca sản xuất.
Thực hiện một cung đường hai điểm đến và tiêm vaccine cho người lao động.
Từ một doanh nghiệp, mô hình vùng xanh doanh nghiệp đã được nhân rộng ra.
Ở nhiều doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Theo các chuyên gia, mô hình đã giúp doanh nghiệp rất nhiều.
Trong việc đảm bảo phòng chống dịch an toàn, bảo vệ người lao động và không đứt gãy sản xuất.
Hai ngành công nghiệp lớn là dệt may và da giày.
Đang bị gián đoạn chuỗi cung ứng.
Giới chuyên gia cho rằng cần tập trung tháo gỡ khó khăn.
Hỗ trợ tối đa để các nhà máy duy trì và khôi phục hoạt động sản xuất.
Nhằm giữ được chân khách hàng, nối lại chuỗi cung ứng.
Hiện nay, hai mối lo mà các doanh nghiệp Việt Nam phải đối diện là cung và cầu.
Ở phía cung, nguyên vật liệu khó dẫn đến nguy cơ làm đứt gãy chuỗi cung ứng.
Ở phía cầu, đơn hàng xuất khẩu suy giảm.
Do nhu cầu thế giới giảm vì ảnh hưởng của covid mười chín.
Các doanh nghiệp đang phải đối mặt với nguy cơ khách hàng quốc tế.
Dừng, hủy đơn hàng để chuyển sang nước khác.
Theo các chuyên gia, bên cạnh việc hỗ trợ định hướng từ cơ quan quản lý.
Các doanh nghiệp phải tận dụng sự hồi phục của thị trường Mỹ và châu Âu.
Để đẩy mạnh xuất khẩu, đặc biệt là phục vụ dịp mua sắm gia tăng cuối năm.
Hiện nay, Việt Nam cũng đã ký nhiều hiệp định thương mại.
Cần phải tận dụng triệt để để xuất khẩu.
Bước sang tuần thứ hai của năm học 2021 2022.
Bên cạnh niềm vui năm học mới thì phương pháp dạy và học trực tuyến.
Đã bộc lộ một số bất cập như thời lượng học còn dài.
Hệ thống mạng yếu, chất lượng bài giảng chưa lôi cuốn.
Theo ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị.
Mặc dù thời lượng học trực tuyến đã được giảm lược với khối tiểu học.
Tuy nhiên, vẫn không tránh khỏi hiện tượng học sinh mệt mỏi, chán nản.
Chia sẻ với báo Kinh tế và Đô thị.
Nhiều giáo viên cho rằng hiện chưa có quy định cụ thể.
Đối với bài giảng khi dạy trực tuyến mà chỉ có hướng dẫn chung.
Vì vậy, cách thức tổ chức tiết học trực tuyến phụ thuộc nhiều vào sự sáng tạo của giáo viên.
Theo các chuyên gia, để dạy học trực tuyến có chất lượng.
Cần phải cấu trúc lại chương trình trên cơ sở nội dung chương trình dạy học trực tiếp truyền thống.
Ngoài ra, việc tổ chức dạy học trực tuyến nên linh hoạt.
Không áp dụng quá cứng hay đồng loạt theo kiểu đồng phục.
Đối với các nhà trường và ở các địa phương.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với bản tin sáng phương Nam để cập nhật thêm các tin tức. Vâng ạ, xin cảm ơn biên tập viên Minh Phương. Đại Duy xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam. Thưa quý vị, Viện Kiểm
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Quản lý sử dụng tài sản nhà nước tại Sadeco gây thất thoát hơn 1,1 ngàn tỷ đồng.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố ông Tề Trí Dũng.
Cựu tổng giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng quản trị Sadeco.
Cùng các cựu tổng giám đốc Sadeco IPC và ông Huỳnh Phước Long.
Cựu chuyên viên văn phòng thành ủy, ông Đỗ Công Hiệp, cựu kế toán trưởng Sadeco.
Về hai tội tham ô tài sản và tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Ông Nguyễn Văn Minh, cựu trưởng ban kiểm soát công ty Sadeco.
Bị đề nghị truy tố về tội tham mô tài sản.
Ông Tất Thành Cang và các bị can còn lại bị đề nghị truy tố tội vi phạm quy định.
Về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo nội dung vụ án, IPC là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước và có công ty con là Sadeco.
Tuy nhiên, các bị can tại Thành ủy Tp Hcm, IPC và Sadeco đã bán cho công ty Nguyễn Kim.
triệu cổ phần với giá 360 tỷ đồng mà không qua thẩm định giá hoặc đấu giá.
Hành vi này đã gây thiệt hại hơn 1.103 tỷ đồng.
Trong vụ án, ông Tất Thành Cang trong vai trò phó bí thư thường trực.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2016-2019 phải viết rõ việc bán cổ phần phải đấu giá.
Thẩm định giá theo quy định của chính phủ.
Tuy nhiên, ông này vẫn có bút phê đồng ý vào tờ trình của văn phòng thành ủy.
Nội dung bán cổ phần Sadeco cho Nguyễn Kim với giá 40.000 đồng mỗi cổ phần.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, trong tình hình dịch bệnh như hiện nay, nhiều người dân xa xứ.
Ở các vùng dịch đang rất muốn được về quê để tránh dịch.
Trước nhu cầu này thì nhiều chủ phương tiện đã lén lút tổ chức đưa người.
Từ vùng dịch về quê với mục đích là trục lợi.
Phóng sự sau đây sẽ vạch trần thủ đoạn mà các đối tượng dùng.
Để đưa người vượt chốt kiểm soát dịch trái phép.
Trước đó lúc 22 h ngày 12 tháng 9, tổ tuần tra trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân.
Phát hiện xe đông lạnh 51D 38214 đang đậu trong sân một quán cơm.
Thuộc xã Tân Đức, Hàm Tân có dấu hiệu nghi vấn.
Do vậy, lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu tài xế Lê Văn Tuấn.
Mở thùng xe đông lạnh để kiểm tra và phát hiện có đến 15 người.
Trong đó có một trẻ em đang bên trong.
Từ Bình Thuận em đi vào Sài Gòn đi sửa xe thì đi có cái anh ấy cũng nhờ, cũng có nói là cũng có một ít khách ở trong chỗ Long Khánh ấy, có chở thì vào đón anh trả cho 700 ngàn một người ra qua chốt Bình Thuận. Thì em cũng tại vì cũng đang khó khăn thì em cũng nhận lời em chạy. Từ lời khai của tài xế Tuấn, lực lượng chức năng đã triển khai lực lượng.
Truy tìm các xe liên quan.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, cảnh sát phát hiện xe 7 chỗ 61A.
Đang đậu trong một cây xăng thuộc Hàm Tân.
Lái xe này sau đó thừa nhận đang chờ đón khách từ xe đông lạnh.
Qua làm việc, lái xe này cho biết còn một xe 7 chỗ khác.
Cũng đang chờ đón người từ xe đông lạnh.
Truy xét nhanh, công an phát hiện thêm xe ô tô 75 A.
còn ngang phát hiện thêm xe ô tô bảy mươi năm a mười bảy nghìn bảy mươi tám đang đậu cách đó sáu km
Và cũng đang đợi để đón người trên xe đông lạnh từ Đồng Nai về Hà Tĩnh và Quảng Trị.
Trên mạng xã hội thì cũng có một người là đưa lên là bảo là anh em nào tiền chiến.
Thì có mấy người khách đang cần về quê.
Thì mình thấy vậy thì mình cứ ấy vào thì lấy số điện thoại.
Thì người ta bảo là đón từ Bixi Đồng Nai về.
Về tới ra tới ngã ba Dầu Giây.
Thì thả người ta xuống đó.
là tiền công người ta trả cho mình là một người bảy trăm linh
700. Dạ, em không biết vi phạm nhưng mà giờ em cũng thất nghiệp 2 tháng rồi.
Giờ không có trên đó cũng không có hỗ trợ của địa phương ở trên đó.
Rồi bọn em giờ cũng dân lao động thất nghiệp.
Thì bọn em cũng phải ở lại, cũng không trụ được.
Mà giờ về cũng biết là cũng nguy hiểm.
Cùng vi phạm.
mình có biết được cái việc mà mình ngồi trong cái phùng xe
Có biết được cái việc mà mình ngồi ở trong cái thùng xe.
Mà đóng kín như vậy thì nguy hiểm đến tính mạng của mình như thế nào?
Em cũng biết là nguy hiểm nhưng mà giờ em cũng hết cách rồi.
Hiện trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân.
Đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân.
Tiến hành điều tra làm rõ.
Có hay không đường dây đưa người.
Vượt chốt kiểm soát dịch trái phép để về quê.
Hiện tại, những hành khách trên xe tải đông lạnh.
Đã được đưa đi cách ly tại trung tâm huyện Hàm Tân.
Đồng thời, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận.
Sẽ phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Để có phương án đưa đón người dân về quê trong thời gian sớm nhất.
Chỉ trong thời gian ngắn từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9.
Tại chốt kiểm dịch số 2.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý 6 vụ việc.
Liên quan đến hành vi đưa người vượt chốt kiểm dịch trái phép để về quê.
Các tài xế xe đã lợi dụng cái phân khúc kiểm soát dịch.
Vận chuyển người khi qua chốt kiểm soát dịch.
Ô tô khách thì họ đã.
Đưa người lên xe ô tô tải.
Để thông qua chốt.
Để né tránh cái việc khai báo.
Sau khi qua cái chốt kiểm soát xe ô tô khách.
Thì những người trên xe ô tô tải.
Họ đã xuống và đi leo lên lại xe khách.
Để mà thông qua cái chốt kiểm soát dịch.
Để phát hiện và ngăn chặn kịp thời những vụ việc trên.
Thì ngoài công tác trực và kiểm soát phương tiện tại chốt.
Lực lượng chức năng còn triển khai các tổ tuần tra lưu động.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Để vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Sau khi tất cả các phương tiện qua chốt kiểm soát dịch.
Thì lực lượng trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Cũng phải tiếp tục kiểm tra các phương tiện.
Nhất là ô tô khách.
Kiểm tra xem quá trình lưu thông có chở người.
Trốn khai báo y tế theo quy định hay là không.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Lực lượng tại chốt kiểm soát.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ để giữ vững và hạn chế.
Việc lây lan dịch bệnh từ bên ngoài vào tỉnh Bình Thuận.
Người dân khi có nhu cầu về quê tránh dịch.
Nên liên hệ chính quyền địa phương nơi tạm trú.
Để được sắp xếp bố trí phương tiện và điều kiện.
Để về quê đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và an toàn cho chính bản thân mình.
Đừng để tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, trong ngày 13 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Hcm.
Làm nhiệm vụ kiểm soát dịch trên quốc lộ 22.
Hướng từ Tây Ninh về thành phố Hồ Chí Minh.
Đã liên tiếp phát hiện hai ô tô khách có mã QR code luồng xanh.
Và lợi dụng điều này để vận chuyển thuốc lá lậu.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày 13 tháng 9.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch trên quốc lộ 22.
thuộc địa phận huyện Củ Chi, tp hcm.
Lực lượng của trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc công an tp hcm.
phát hiện xe ô tô khách biển số năm mươi một b ba mươi ba nghìn một trăm bảy mươi bốn
Có mã QR luồng xanh qua chốt có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra tài xế Lê Hoàng Anh.
sinh năm 1985 đã không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Trên xe có mã QR luồng xanh đang chở rau củ quả.
Tuy nhiên, cảnh sát đã phát hiện ba thùng cạt tông.
chứa 620 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó sáng cùng ngày, lực lượng tại chốt kiểm dịch trên quốc lộ 22.
Cũng phát hiện bắt giữ xe khách luồng xanh.
chở gần 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Thời gian qua, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng.
Điều khiển xe ô tô gắn mã QR luồng xanh để vận chuyển hàng cấm.
Trong đó có cả ma túy với số lượng lớn.
Điều này cho thấy tội phạm lợi dụng hình thức này.
Để hoạt động phạm pháp đang có chiều hướng gia tăng.
Sở Công Thương Tp Hcm vừa gửi công văn đến các địa phương và các đơn vị.
Về việc chuẩn bị mở cửa lại các hoạt động tại chợ đầu mối trên địa bàn.
Theo đó, Sở Công Thương đề nghị đơn vị quản lý chợ đầu mối Bình Điền.
Chợ nông sản Thủ Đức và chợ đầu mối Hóc Môn cho ý kiến góp ý dự thảo.
bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín
Tại các chợ đầu mối.
Việc này nhằm đánh giá các yêu cầu an toàn phòng chống dịch.
Trước khi cho phép mở cửa hoạt động lại tại ba chợ này.
Để thống nhất, Sở đề nghị các chợ có ý kiến góp ý.
Gửi về sở để tổng hợp trình bộ tiêu chí cho Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Sở Công Thương đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, Ủy ban Nhân dân quận 8, Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn.
Hỗ trợ chợ đầu mối Thủ Đức, chợ đầu mối Bình Điền và chợ đầu mối Hóc Môn.
Nhanh chóng đưa điểm tập kết trung chuyển hàng hóa nông sản thực phẩm.
Trở lại hoạt động sớm nhất, triển khai giải pháp bảo vệ an ninh trật tự.
Đảm bảo an toàn vệ sinh môi trường và các biện pháp an toàn.
trong phòng chống dịch covid mười chín
Thưa quý vị, năm học mới đã bắt đầu nhưng phụ huynh thì lại gặp khó khăn.
Khi mua cho con em do giãn cách xã hội.
Và trước thực tế trên, đoàn thanh niên của xã Bình Chánh.
Huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập đội giao dụng cụ học tập miễn phí.
Đến tận nhà và giúp cho các em học sinh có sách vở.
Kịp thời học tập online.
Những ngày qua, Văn phòng Ủy ban Nhân dân ấp 2 xã Bình Chánh.
Huyện Bình Chánh, tp hcm trở thành nhà sách dã chiến.
Từng bộ sách, dụng cụ học tập được xếp ngăn nắp theo lớp.
Đây là một phần nhỏ trong hơn 1.000 đơn hàng dụng cụ học tập.
Mà các phụ huynh đặt online và nhờ đội shipper tình nguyện.
Của đoàn thanh niên xã chuyển đến tận nhà do đang thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với những cái đơn lẻ là tụi em sẽ làm một cái bản thông báo.
Rồi có số điện thoại em ở trên đó.
Thì sẽ hỗ.
Chờ người dân ai gọi điện lại tụi em đặt hẹn trên địa bàn xã Bình Chánh.
Thì tụi em sẽ lên đơn và đi lên đơn như thế này.
Và đi mua và đi giao tới cho người dân.
Đối với các trường hợp mà ở đặt sách ở trường á.
Thì bên trường sẽ tổng hợp danh sách lại.
Sau đó gửi sách của tụi em thì tụi em sẽ đem giao tới cho người dân.
Trước cái đó là tụi em có hỗ trợ là đi chợ thay.
Thì từ mô hình đi chợ thay thì tụi em sẽ đi luôn cái mô hình này.
Tại vì các bạn đang là mùa tựu trường rồi.
Mà hiện tại phụ huynh không thể đi ra ngoài.
Và nhà trường cũng không có lực lượng để hỗ trợ đi giao sách.
Các bạn đi các bạn cũng nhiệt tình hăng hái.
Cũng vui vẻ lắm.
Kiểu như là đi kẹo kéo.
các bạn trao được nhiều sách thì các bạn cũng cố gắng là trao cho nhiều nhiều thật nhiều
Cũng cố gắng là trao cho nhiều nhiều thật nhiều. Nên có nhiều lúc là chiều tối các bạn cũng cố gắng đi cho kịp cái tiến độ cho các bạn đi học.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đã huy động hơn 1.500 nhân viên giao hàng.
Bưu tá, 5 giáo viên trên một trường.
Được lưu thông 24 trên 24.
Để hỗ trợ việc giao sách giáo khoa đến tay học sinh.
Nhưng tỷ lệ học sinh chưa nhận được sách giáo khoa tại nhiều quận quyện vẫn còn cao.
Việc giao sách của các quận quận 3, quận 4, quận 7, quận 10, quận 12.
Quận Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh, Nhà Bè còn chậm.
Do đó, hoạt động của đội tình nguyện sẽ góp phần sớm đưa sách vở đến tay các em học sinh trên địa bàn.
Có một số nhà người ta di chuyển nhà.
Ấp Phát Khởi.
Một số cái thì.
Người ta ở Phong Thượng Phước Lý.
Thì khó giao thông.
Hoặc là có một số điện thoại.
Ra gọi cho thuê bao.
Hoặc người ta không cho sai số.
Thì tụi em phải tự kiếm nhà.
Và tìm tổ trưởng liên hệ.
Mặc dù đã nhiều lần.
Cần đến sự hỗ trợ của đội ngũ shipper tình nguyện.
Song các bạn đoàn viên thanh niên.
Vẫn vui vẻ.
Sẵn lòng giúp đỡ những ai cần.
Nhận được bộ sách trên tay.
Chị Võ Thị Tuyết Nhung.
Ngụ xã Bình Chánh.
Chị rất là vui, nó đây cũng là đoàn.
Bên đoàn thanh niên.
Xã của chị rất là nhiệt tình.
Rất là vui vẻ.
Rồi chị mua nhiều lần.
Mà mấy bạn vẫn hỗ trợ.
Có khi 8 giờ tối.
Mấy bạn vẫn giao sách cho chị.
Trời mưa nhìn thấy xót lắm.
Chưa kịp vô lấy chai nước đi ra.
Là đi về mất tiêu rồi.
Em cảm thấy kiểu như là.
Mình cứ góp ích được một phần cho xã hội á.
Kiểu như là.
Nhiều bạn học sinh khó khăn.
Hay là không có thể vận chuyển được trong mùa dịch á.
Mình có thể đóng góp một phần sức của mình.
Nghĩa là giao sách đến tận nhà của bạn cho bạn.
Người ta thấy mình cực khổ.
Giống như là người ta có.
Cho mình ít nước.
Một ít cơm.
Tại bữa đó là giao cơm trưa quá.
Nên là người ta có cho mình cơm để ăn.
Thấy cái đó là đáng quý.
Rất là vui.
Tại vì được nhà nước quan tâm.
Giống như để cho mình yên tâm ở nhà chống dịch đó.
Rồi để cho em mình nó cũng được học theo cái giống như.
Theo cái tiến độ của mấy em vậy đó.
Nói chung là cũng yên tâm, cũng rất là mừng.
Khi nhà trường quan tâm đến các em vậy đó.
Khắc ghi lời Bác Hồ dạy thanh niên.
Phải không sợ khổ.
Không sợ khó.
Thực hiện đâu cần thanh niên có.
Việc gì khó có thanh niên.
Thời gian qua, lực lượng đoàn viên thanh niên.
Trên khắp cả nước đã xung kích tình nguyện.
Góp sức vào công cuộc xây dựng quê hương.
Ngày càng giàu đẹp.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Đoàn viên thanh niên đã tình nguyện.
Tham gia các hoạt động.
Phần việc phòng chống dịch.
Và cũng kịp thời triển khai các mô hình hỗ trợ người dân.
Bị ảnh hưởng do dịch Covid 19.
Mới đây, Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã công bố công đoạn chuẩn bị.
Cho một chương trình nghệ thuật trực tuyến.
Lấy chủ đề Nối vòng tay lớn.
Chương trình phối hợp tổ chức.
Cùng với quỹ Trịnh Công Sơn.
Với hy vọng là kêu gọi nguồn lực.
Đóng góp quỹ phòng chống Covid-19.
Sân khấu trực tuyến nối vòng tay lớn.
Sẽ phát sóng tối 26 tháng 9 trên nhiều kênh truyền hình.
Cũng như gần 20 trang theo dõi online khác.
Đây được xem là động thái thích hợp.
Để đưa nghệ thuật biểu diễn tương tác.
Đến người dân tp hcm.
Trong bối cảnh tiếp tục giãn cách đến cuối tháng 9.
chương trình sẽ được thực hiện theo hình thức
Cầu truyền hình trực tuyến.
Với nhiều điểm cầu khác nhau kéo dài từ Bắc chí Nam.
Với sự góp mặt của đông đảo nghệ sĩ nổi tiếng.
Như nghệ sĩ nhân dân Tạ Minh Tâm.
Nghệ sĩ nhân dân Thanh Ngân.
Nghệ sĩ ưu tú Thanh Lam.
Nghệ sĩ ưu tú Vân Khánh.
Nghệ sĩ ưu tú Lê Tứ, Cẩm Vân Khắc Triệu, Hồng Nhung, Đức Tuấn, Tùng Dương.
Thanh Bùi, Hà Lê Lân Nhã.
Và giám đốc âm nhạc Trần Mạnh Tuấn.
Đây được xem là lần bắt tay của nhiều đơn vị nghệ thuật.
Từ nhà hát ca mối nhạc dân tộc Bông Sen.
Nhà hát cải lương Trần Hữu Trang.
Đến nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch.
Bên cạnh đó, chương trình còn nhận được.
Sự ủng hộ từ gia đình nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Gia đình không chỉ hỗ trợ chương trình.
Về các khâu tổ chức mà còn công bố.
không những tác quyền những ca khúc
Do cố nhạc sĩ sáng tác trình diễn trong đêm nhạc. Nối vòng tay lớn đang nhận được sự kết nối tích cực.
Từ mạng lưới người Việt khắp thế giới.
Thông qua mạng lưới kết nối của tổ chức khoa học.
Và chuyên gia Việt Nam toàn cầu.
AVSE Global và Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài.
Trực thuộc Bộ Ngoại giao.
Và vừa rồi chính là những cập nhật.
Có trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ cho phép Đại Duy xin mời tất cả quý vị.
Cùng tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
Nội dung tiếp theo.
Sau một tháng giảm giá thu phí.
Để chia sẻ gánh nặng đối với các đơn vị vận tải.
Do dịch Covid-19, cao tốc Hà Nội.
Hải Phòng chính thức trở lại mức phí trước đây.
Hiến máu tình nguyện, nghĩa cử đẹp.
Ấm tình người của những cán bộ.
Chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Chương trình tiếp tục với những tin tức giao thông.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 tới đây.
Nhiều nhóm xe sẽ được miễn phí đường bộ.
Trong suốt thời gian hoạt động.
Các nhóm xe này bao gồm.
Xe cứu thương, xe chữa cháy.
Xe chuyên dùng phục vụ tang lễ.
Xe chuyên dùng phục vụ quốc phòng.
Và xe của lực lượng công an.
Đối với phương tiện dân sự, quy định giảm bớt thủ tục.
Đối với xe liên quan phục vụ tang lễ.
Xe không sử dụng đường thuộc hệ thống giao thông đường bộ.
Chỉ sử dụng trong phạm vi trung tâm sát hạch lái xe.
Nhà ga, cảng, khu khai thác khoáng sản.
Nông, lâm, ngư nghiệp, công trường xây dựng.
Tuy vậy, để được miễn nộp phí đường bộ.
Chủ phương tiện phải làm thủ tục tại Sở Giao thông Vận tải.
Chờ kiểm tra thực tế và xác nhận.
Sau thời gian giảm phí hỗ trợ phương tiện.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Tổng công ty phát triển hạ tầng.
Và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Theo mức phí như trước khi giảm giá.
Đối với các phương tiện loại 2, 3, 4 và 5.
Cụ thể, mức phí mà Tổng công ty Phát triển Hạ tầng.
Và Đầu tư Tài chính Việt Nam áp dụng.
Từ ngày 12 tháng 9 sẽ trở lại.
Như trước khi giảm giá.
Theo đó, xe có mức phí thu thấp nhất.
Là xe loại 1, xe từ 12 chỗ ngồi trở xuống.
Xe có tải trọng, xe tải có tải trọng.
Dưới 12 tấn.
Và các loại xe buýt vận tải hành khách công cộng.
Là 210 đồng.
Một xe một lượt.
Và xe có mức thu phí cao nhất.
Là xe loại 5, xe có tải trọng từ 18 tấn trở lên.
Xe chở hàng container 40 feet.
Là 720.000 đồng.
Một xe một lượt.
Tỉnh Kiên Giang sẽ thực hiện test nhanh COVID-19.
Đối với người điều khiển phương tiện.
Vận chuyển hàng hóa.
Và người đi trên phương tiện.
Tại tất cả các cửa ngõ vào địa bàn tỉnh.
Bằng đường bộ lẫn đường thủy.
Theo đó, đối với lái xe, phụ xe.
Thuyền trưởng, thuyền viên.
Đi trên các phương tiện vận tải hàng hóa.
Đường bộ và đường thủy.
Có giấy tờ đầy đủ theo quy định như.
Lệnh vận chuyển hoặc giấy vận chuyển, hợp đồng vận chuyển.
Lịch trình ghi rõ nơi đi, nơi đến.
Hành trình, điểm dừng đỗ trên hành trình.
Danh sách lái xe và người đi cùng trên xe.
Đồng thời có giấy xét nghiệm.
Sars cov hai âm tính trong vòng 72 giờ.
Kể từ giờ lấy mẫu.
Bằng phương pháp real time PCR.
Hoặc là xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Và còn hiệu lực thì vẫn buộc phải xét nghiệm lại.
Miễn phí đối với lái xe, thuyền trưởng.
Và người đi cùng tại chốt kiểm soát.
Sau khi có kết quả âm tính và khai báo y tế.
Mới được cho vào địa bàn tỉnh.
Trong những ngày qua, rất nhiều người.
Cảm thấy sốc trước thông tin là trên Facebook.
Xuất hiện các nhóm kín mang tên là.
Hội ghét cha, ghét mẹ.
Với số lượng thành viên lên tới hàng nghìn người.
Đa số các thành viên đều là những người trẻ.
Và liên tục đăng tải các nội dung.
Hẳn học bất mãn với phụ huynh.
Những hình thức như thế này đặt ra vấn đề về.
Sự quản lý của cơ quan chức năng, đồng thời.
Cũng là lời cảnh báo về tác động tiêu cực đối với.
Giới trẻ, gia đình và cả xã hội.
Tôi ghét bố tôi nhất cuộc đời.
Nay mẹ tôi bị tai nạn.
Do dịch bệnh, tôi không phải vào viện.
Cuối cùng thì tôi cũng thoát cảnh.
Bị chửi bới suốt 19 năm nay.
Đây chỉ là một vài status.
Được các bạn trẻ đăng trên hội nhóm.
Sau khi bài đăng được chia sẻ.
Nhiều thành viên khác cũng vào bình luận.
Tỏ ý đồng tình, thả tim, thả like.
Chúc mừng người đăng bài.
Gây sốc cho nhiều người khác.

Ra thì cái việc mà ghét cha ghét mẹ không phải bây giờ mới có.
Nhưng mà cái thời buổi công nghệ thông tin rồi mạng xã hội.
Thì cái câu chuyện này nó trở nên công khai.
Và phổ biến hơn.
Và đây cũng là một cái điều mà chúng ta cần phải suy nghĩ.
Về cái suy nghĩ và hành động của giới trẻ hiện nay đối với các bậc làm cha làm mẹ, và đặc biệt là cái phương pháp dạy con của các bậc cha mẹ trong cái.

Khi bị bố mẹ la mắng.
Hay không đáp ứng đủ tiền chơi game.
Tất cả những bức xúc dồn nén.
Trong lòng đều được các bạn trẻ.
Chia sẻ lên mạng với các ngôn từ tục tĩu.
Hay kích động bạo lực.
Nhiều chuyên gia tâm lý cho rằng.
Ở giai đoạn vị thành niên.
Trẻ có diễn biến tâm lý phức tạp.
Tính cách chưa ổn định.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính của sự việc.
Có lẽ bởi đa số do các em.
Đang có sự lệch chuẩn trong việc phát triển.
Hình thành nhân cách.
Có thể những thành viên này bị sinh ra.
Thành viên chủ chốt, thành viên.
Bị sinh ra bởi những gia đình.
Bị ruồng bỏ, bị đánh đập.
Hay là thậm chí.
Cha mẹ tâm thần đánh đập, buông bỏ con cái.
Mà đến lúc lớn lên tự nhiên bây giờ.
Trở thành một cái con người.
Không biết đâu là cái nguồn gốc sinh thành của mình nữa.
Bên cạnh nhóm.
Ghét cha mẹ, cũng có nhiều gu.
Fanpage được các bạn trẻ.
Lập ra trên Facebook với mong muốn.
Bố mẹ sẽ thấu hiểu mình hơn.
Theo các chuyên gia, để hội nhóm này.
Không còn tồn tại.
Thì trước hết, các bậc làm cha làm mẹ.
Nên dành nhiều thời gian.
Để gần con, thấu hiểu tâm lý của con. Cha mẹ hãy xác định cái việc dạy đạo đức cho con, dạy những cái giá trị, dạy những cái lối sống, nếp sống nó cực kỳ quan trọng, thậm chí nó còn quan trọng hơn là dạy về mặt kiến thức. Bởi vì kiến thức phổ thông nhà trường người ta sẽ lo, nhưng về kiến thức, về con người, về lẽ sống thì bố mẹ dạy. Phải có sự thường xuyên trao đổi, tiếp xúc với con, rồi dặn dò con.
Dạy dỗ con và nâng đỡ con.
Rồi các cái vấn đề về tư tưởng.
Về ăn uống, về tất cả các thứ.
Thì trước hết là những cái gia đình trẻ.
Chúng ta tuyên truyền chung. Thứ hai.
Là khi trẻ bắt đầu đến trường thì thầy cô giáo.
Và tất cả các hệ thống.
Giáo dục chúng ta phải làm nào chuẩn mực.
Để đảm bảo rằng.
Là trẻ em có đủ.
Những cái đạo đức, những cái đức tính.
Mà rất là đơn giản như là 5 điều Bác Hồ dạy thôi.
Hiện hội nhóm.
Ghét cha ghét mẹ với hơn 7.000 thành viên.
Tham gia đã đóng. Tuy nhiên.
Ngay sau đó, nhiều nhóm khác lại được thành lập.
Ngay lập tức với hình thức nhóm kín.
Nhóm bí mật. Rõ ràng.
Việc các cơ quan chức năng cần quản lý.
Chặt chẽ hơn nữa các hội nhóm trên mạng.
Bởi nếu không sớm cảnh báo, ngăn chặn.
Xóa bỏ thì xu hướng bạo lực.
Bất mãn trong giới trẻ.
Sẽ dễ phát triển. Điều này.
Vô cùng nguy hiểm đối với từng cá nhân.
Gia đình cũng như toàn xã hội.
Căng mình chống dịch covid mười chín.
Giúp đỡ bà con nhân dân trong.
Các trận mưa bão vừa qua, hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân được lan tỏa.
Càng khiến chúng ta thêm yêu mến, tự hào.
Nhưng đâu chỉ có những lúc khó khăn như thế.
Trong các hoạt động xã hội thì lực lượng công an.
Luôn tích cực đi đầu với mục tiêu duy nhất.
Là vì nhân dân. Hiến máu nhân đạo.
Là điều mà chúng tôi muốn nhắc tới.
Mỗi năm có rất nhiều chương trình hiến máu.
Đã được phát động và thu hút sự tham gia.
Của đông đảo cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an.
Những đơn vị máu sau đó sẽ được chuyển về.
Các cơ sở y tế để bảo quản và phục vụ.
Cho công tác điều trị.
Nhưng cũng có những lần giọt máu cho đi.
Dành cho các trường hợp hết sức đặc biệt.
Mỗi giọt máu cho đi.
Một cuộc đời ở lại.
Đã từng nhiều lần hiến máu.
Nhưng chưa bao giờ.
Chiến sĩ công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lại thấy câu nói ấy chính xác đến như vậy.
Trong lần hiến máu đặc biệt.
Cứu sống bị can Lò Văn Dung.
Vào một ngày cuối tháng 7 vừa qua.
Đại úy Đào Thị Thu Huyền.
Và Đại úy Nguyễn Ngọc Duy.
Cùng công tác ở đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an huyện Tam Đảo.
Riêng đồng chí Huyền.
Đây đã là lần thứ tư.
Chỉ tham gia hiến máu nhân đạo.
Ngay sau khi.
và đại quý nguyễn ngọc duy

Ảnh hưởng đến tính.

chỉ tham gia hiến máu nhân đạo

chỉ tham gia hiến máu nhân đạo

Thì ngay sau khi được.

Bộ đội quản lý hành chính cũng đã xung phong.
Tình nguyện hiến máu. Tôi đã.
đã viết đơn tình nguyện hiến máu

cán bộ đội quản lý hành chính
thì cũng đã sung phong tình nguyện hiến máu
tôi đã luôn suy nghĩ rằng hiến máu
Chúng tôi đã không suy nghĩ gì cả, sẵn sàng hiến máu để cứu sống tính mạng.

Ngọc Duy, đây đã là lần thứ 14 anh hiến máu nhân đạo, nhưng lần hiến máu này với Duy có một cảm xúc đặc biệt.
Từ trước đến giờ tôi đã có 13 lần hiến máu và tất cả những lần hiến máu đấy thì đều là các cuộc vận động của bên đoàn thanh niên của công an tỉnh và của Hội Chữ thập đỏ.
Nhưng lần này thì lần hiến máu lần này của tôi rất là đặc biệt, tôi có cảm nhận rất là đặc biệt vì là đây là lần hiến máu trực tiếp.
Từ tôi đến một người đang có sự nguy kịch về tính mạng, rất là cần máu.
Thế là sau lần này tôi đã cảm nhận được sâu sắc một câu là một giọt máu cho đi thì một cuộc đời ở lại.
Hai đồng chí Trần Văn Quân và Kim Long Trâm hiện đang công tác ở đội hỗ trợ tư pháp công an huyện Tam Đảo.
Như các bị can khác, Lò Văn Dung là đối tượng đấu tranh của các anh, đã không ít lần làm các anh căng thẳng và vất vả.
Tuy nhiên, khi thấy đối tượng đứng trước ranh giới giữa sự sống và cái chết.
Trong các anh chỉ còn nghĩ tới tình người nên đã không một chút do dự khi xung phong hiến máu để cứu mạng Dung.
Đối tượng có hành vi phạm tội thì sẽ bị pháp luật xử lý, còn trong trường hợp đối tượng bị lên cơn nguy kịch thì chúng tôi chỉ nghĩ được rằng phải cứu một mạng người.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, nghĩa cử đẹp đẽ của bốn cán bộ công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc với bị can Lò Văn Dung.
Ấm tình người, một lần nữa minh chứng cho tính nhân văn cao cả của những cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Tình người luôn hiện diện trong xã hội hiện nay và điều đó cũng đã giúp cho chúng ta vượt qua rất nhiều khó khăn thách thức, trong đó có cả đại dịch Covid-19.
Và tiểu mục Sống đẹp đã kết thúc chương trình sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.